Công an tỉnh Điện Biên vừa bắt quả tang hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép 5 bánh heroin.
Cụ thể, chiều ngày 12 tháng 5 tại khu vực xã Na Sang, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Công an huyện Điện Biên Đông và phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Đồng chủ trì phối hợp với công an các huyện Mường Trà, Mường Nhé và Cục Hải quan tỉnh.
Bắt quả tang Sùng A Páo và Sùng A Minh cùng chú tại huyện Mường Nhé khi đang mua bán trái phép chất ma túy.
Trong quá trình phá án thì các đối tượng manh động liều lĩnh đâm thẳng xe vào tổ công tác để tẩu thoát.
Song với tinh thần kiên quyết đấu tranh, tổ công tác đã bắt giữ thành công hai đối tượng, thu giữ 5 bánh heroin.
Công an tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định tạm giữ hình sự Nguyễn Thành Nguyên và anh ruột là Nguyễn Hữu Nghĩa.
Trú tại tỉnh Đồng Tháp về hành vi bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản, đồng thời tạm giữ hình sự Lý Minh Chánh.
Và Nguyễn Quốc Thanh, chú tại thành phố Cần Thơ về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Thủ đoạn của các đối tượng là giả danh đơn vị thiết kế nội thất để liên hệ với nạn nhân.
Khi gặp mặt thì các đối tượng dùng bình xịt hơi cay tấn công, bắt giữ, lấy hết tài sản rồi chở nạn nhân đến địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Giam giữ rồi nhắn tin cho người nhà nạn nhân yêu cầu chuyển 10 tỷ đồng để chuộc người.
Nạn nhân sau đó đã được giải cứu thành công và 4 đối tượng đã bị bắt giữ.
Đánh bạc với quy mô 2 tỷ đồng một ngày, 21 đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An.
Phối hợp với cục nghiệp vụ của Bộ Công an bắt giữ.
Cầm đầu đường dây là Trịnh Công Chính, trú tại thành phố Vinh.
Do không có nghề nghiệp ổn định, để có tiền tiêu xài thì Chính đã nhận bán số lô số đề tại nhiều địa bàn.
Thành phố Vinh, huyện Nghi Lộc, huyện Đô Lương, đồng thời cung cấp đường link và tài khoản cho các chân rết.
Đối tượng trong đường dây bị bắt giữ cùng với tăng vật là 25 điện thoại di động, 10 thẻ ATM.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Liên quan đến vụ sập tường khiến ba trẻ tử vong trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Lê Hồng Sơn đã yêu cầu cơ quan chức năng làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Nhận được thông tin vụ việc thì ngày hôm nay, đoàn công tác của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã đến thăm hỏi chia buồn với ba gia đình nạn nhân.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng yêu cầu các cơ quan đơn vị.
Tiếp tục làm rõ nguyên nhân gây ra sự cố đổ tường nêu trên.
Đồng thời ra soát các vị trí có nguy cơ sạt lở để có biện pháp phòng ngừa.
Gia cố, không để xảy ra thiệt hại đáng tiếc về người và tài sản.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Định Quán của tỉnh Đồng Nai đã ra cáo trạng truy tố Lê Dương.
Phó giám đốc công ty Thành Bưởi về tội điều động người không đủ điều kiện điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ.
Tài xế Hoàng Văn Tính về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Theo cáo trạng, 0 giờ ngày 30 tháng 9 năm 2023, Tính điều khiển xe khách từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đi thành phố Đà Lạt của tỉnh Lâm Đồng. Đến hơn 2 giờ sáng tại quốc lộ 20, do không có giữ khoảng cách an toàn.
Nên xe khách do Tính điều khiển đã tông vào đuôi xe tải đang chạy phía trước.
Rồi tông vào xe khách 16 chỗ lưu thông theo chiều ngược lại, khiến 5 người chết, 4 người bị thương.
Qua điều tra, dù Tính đang bị tước giấy phép lái xe.
Nhưng mà Dương vẫn điều động tài xế này điều khiển xe khách trên từ thành phố Hồ Chí Minh đi Đà Lạt.
Và gây ra vụ tai nạn giao thông gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng nêu trên.
Hai người tử vong gồm một người đàn ông và một trẻ em được phát hiện tại khu vực tòa nhà Sarina 1.
Ở khu đô thị Sa La, phường An Lợi Đông, tp Thủ Đức.
Ngoài ra còn có hai người khác bị thương đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Công an tp Thủ Đức đang phong tỏa hiện trường để điều tra vì nghi ngờ đây là một vụ án mạng.
Và theo thông tin ban đầu vào rạng sáng nay.
Bảo vệ của tòa nhà Sarina 1 đã nghe tiếng động mạnh tại khu vực sảnh nên đã chạy đến kiểm tra.
Và lúc này họ phát hiện một người đàn ông tử vong trên vũng máu nên đã báo với cơ quan công an.
Và công an tp Thủ Đức đã nhanh chóng phong tỏa hiện trường.
Trong lúc điều tra, họ phát hiện thêm thi thể của một trẻ nhỏ.
Ngoài ra còn có hai người khác bị thương nặng.
Các tuyến đường vào khu vực tòa nhà bị phong tỏa.
Thông tin vụ việc cũng như danh tính của các nạn nhân chưa được công bố. Công an tỉnh Bình Dương vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Hoàng Bao Ly sinh năm 1984, quốc tịch Trung Quốc để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản. Và theo điều tra vào khoảng tháng 1 năm 2024, đối tượng trên cùng với đồng bọn nhập.
Các đối tượng đã đi theo và nhân lúc người phụ nữ này sơ hở.
Các đối tượng đã đột nhập vào xe ô tô lấy trộm túi ni lông đựng số tiền 1,5 tỷ đồng và một nhẫn vàng.
Công an tỉnh Bình Dương đã xác minh truy bắt được đối tượng Hoàng Bao Ly.
Và tiếp tục truy tìm các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định.
Liên quan đến vụ việc xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai vào ngày 13 tháng 5.
Sở Y tế tp hcm cho hay vừa có văn bản yêu cầu các cơ sở y tế trên địa bàn thành phố.
Ra soát lại thông tin khám chữa bệnh.
Của ba người liên quan đến vụ án này.
Trước đó, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh nhận được công văn của cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An.
Về việc yêu cầu cung cấp thông tin, tài liệu có liên quan đến vụ án trên.
Do đó, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu cơ sở y tế trên địa bàn phối hợp rà soát.
Cung cấp thông tin tài liệu khám chữa bệnh của ba người gồm Lê Thanh Huyền Trang.
Sinh năm 1993, Lê Thanh Kỳ Duyên sinh năm 1993.
Cùng từng ở các nơi như ấp 2, xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh.
Thành phố Hồ Chí Minh, ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Và Vòng Kim Xuân, sinh năm 1995, từng ở ấp 2 xã Phú Vinh, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Ấp 2 xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh, ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây.
Huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Sở Y tế tp Hcm yêu cầu các đơn vị phối hợp rà soát.
Cung cấp thông tin khám chữa bệnh của ba đương sự trên cho công an tỉnh Long An.